Đến 6 giờ sáng nay ngày 17 tháng 8, Bộ đội biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Trị.
Phối hợp với ngành thủy sản, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng đã thông báo và hướng dẫn cho 33.865 phương tiện.
Lồng bè, lều tròi, biết vị trí và hướng đi di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động di chuyển phòng tránh.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Lai Châu.
Sơn La, Yên Bái, Hòa Bình, Điện Biên và Thanh Hóa.
Thiệt hại do mưa lũ đã làm 5 người chết, trong đó Điện Biên 1 người, Lai Châu 1 người, Thanh Hóa 1 người, Hòa Bình 2 người.
Mưa lũ làm sập 34 ngôi nhà, 680 nhà bị ngập, hư hại, hơn 800 hecta lúa và 656 hecta hoa màu bị ngập úng, vùi lấp.
Trên các quốc lộ, tỉnh lộ xảy ra sạt lở hơn 68.000 mét khối đất đá thuộc các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái và Thanh Hóa.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương tiếp tục chỉ huy các lực lượng.
Tổ chức khắc phục sạt.
Lở tại các tuyến đường, nhanh chóng thông xe, giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả, phục hồi sản xuất, thống kê thiệt hại.